Nắng hạn gay gắt kéo dài trong thời gian qua đã khiến lượng nước của hầu hết của các hồ chứa thủy lợi của tỉnh Bình Định đã ở dưới mực nước chết.
Khoảng 3.000 hecta lúa và hàng nghìn hộ dân đang thiếu nước trầm trọng.
Và theo ghi nhận thì đây là đợt hạn hán kéo dài và nghiêm trọng nhất trong 15 năm qua xảy ra tại đây.
Nắng nóng kéo dài hơn một tháng qua đã làm cho khoảng 860 ha cây trồng ở huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định bị khô hạn do thiếu nước.
Trong đó có 200 ha lúa đã bị khô cháy, nhiều chân ruộng thấp cũng đã khô nẻ, lúa mới xạ vừa kịp lên mầm đã bị chết khô.
Khoảng 160 ha ruộng phải bỏ hoang vì thiếu nước.
Huyện Hoài Ân đã trích ngân sách gần 3 tỷ đồng để triển khai các biện pháp cấp bách chống hạn.
Các địa phương đã triển khai rất là quyết liệt, sử dụng các cái trạm bơm điện, trạm bơm dầu.
Và lắp đặt một số cái trạm bơm dã chiến để mà phục vụ tận dụng các cái.

Diện tích khô hạn của huyện Hoài Ân tập trung chủ yếu tại các xã Ân Hảo Tây, Ân Tín, Ân Hữu, Ân Đức, Ân Mỹ.
Hiện hầu hết các hồ chứa trên địa bàn huyện đã cạn trơ đáy.
Người dân nơi đây đang chạy đua với thời gian lắp các trạm bơm dã chiến, ngày đêm bơm nước để cứu lúa. Hợp tác xã.
huyện hoài ân đã trích ngân sách gần ba tỷ đồng để triển khai các biện pháp cấp bách chống hạn
Đây là cánh đồng mẫu lớn của xã Hoài Hương, lúa đang kỳ trổ đòng nhưng thiếu nước, nhiều diện tích đã bị khô hạn cháy lá. Thời gian vừa qua thì công ty cũng đã mở nước của cái hồ Vạn Hội ở Quỳ Ân để mà tiếp.
huyện hoài ân đã trích ngân sách gần ba tỷ đồng để triển khai các biện pháp cấp bách chống hạn cháy lá
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cho biết 77 hồ chứa tại các huyện phía Bắc tỉnh đã khô cạn, xuống dưới mực nước chết.
Ngành nông nghiệp đang khẩn trương điều tiết nước tưới tại các hồ chứa lớn cho diện tích lúa hơn 6.000 ha có thể cứu được.
Đồng thời khoan giếng, lắp.
Thêm đập để lấy nước.